Thưa quý vị, trong bản tin trước chúng tôi đã có những phân tích, bình luận qua góc nhìn của chuyên gia.
Về thực trạng và những hệ lụy khi mà người dân ồ ạt nộp hồ sơ.
Chờ đợi được rút bảo hiểm xã hội một lần xảy ra ở tp hcm trong thời gian vừa qua.
Vậy cần có những giải pháp cụ thể như thế nào để tạo điều kiện cho người lao động giải quyết khó khăn?
Tin tưởng vào chính sách của bảo hiểm xã hội.
Xin mời quý vị theo dõi nội dung trong mục vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Trước kia do chế độ luân chuyển công tác, bà Nguyễn Thị Bằng đã xin nghỉ theo chế độ hưởng bảo hiểm một lần.
Thế nhưng, sau đó do nhận thức được tầm quan trọng của việc tham gia bảo hiểm.
Bà Bằng đã mua bảo hiểm xã hội tự nguyện với mong muốn khi về già sẽ có lương hưu và thăm khám y tế để không phụ thuộc vào các con.
Hiện tại là tôi đã đóng bảo hiểm xã hội được 26 năm rồi.
Và chỉ còn 2 năm nữa là tôi sẽ có sổ hưu.
Việc mà đóng bảo hiểm xã hội thì là nó rất tốt cho tuổi già.
Thế nhưng, không phải ai cũng hiểu về vai trò của việc tham gia bảo hiểm xã hội.
Bằng chứng là trong những năm qua, số người xin rút bảo hiểm xã hội một lần vẫn xảy ra rải rác ở các địa phương.
Và tỷ lệ rút bảo hiểm xã hội năm sau luôn cao hơn năm trước.
Không xin hoặc chưa xin được việc làm khiến cho đời sống của đại bộ phận người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Đó cũng là lúc họ nghĩ.
Đến việc rút sổ bảo hiểm xã hội.
Vâng, vậy làm sao để bảo đảm đời sống cho người lao động?
Các doanh nghiệp phải làm gì?
Cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam cần tuyên truyền ra sao?
Ngay sau đây là chia sẻ của ông Bùi Sĩ Lợi, nguyên Phó chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Vâng thưa ông, thì trong những ngày vừa qua thì có rất nhiều những cái thông tin liên quan đến vấn đề rút bảo hiểm xã hội một lần của người dân.
Xảy ra từ đầu năm đến nay ở một số tỉnh thành phố.
Mà trong chương trình trước thì ông cũng có những cái phân tích chia sẻ về những cái ảnh hưởng cũng như là cái vấn đề này.
Vậy thì nên chăng chúng ta cần phải có những cái chính sách để thay đổi các vấn đề liên quan đến việc rút bảo hiểm xã hội một lần phải không ông?
Muốn cho toàn dân tham gia bảo hiểm xã hội thì không nhất thiết phải 20 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Có thể xuống 15 năm, có thể xuống 10 năm.
Để người cao tuổi người ta hoàn toàn có thể đóng bảo hiểm xã hội.
Khi về già người ta có bảo hiểm xã hội.
tại sao lại phải hai mươi
Cho nên là có thể chúng ta sẽ đưa xuống 15 năm và xuống 10 năm trong tương lai.
Thứ hai, mức đóng phải hoàn toàn linh hoạt.
Tôi có lương cao tôi đóng cao.
Tôi chưa có lương cao tôi đóng thấp.
Khi nào tôi có lương cao tôi đóng cao.
Hoặc là khi tôi có nguồn thu nhập rất chính đáng do con, do cháu, do nguồn tài trợ nào đó tôi có, tôi đóng một lần 5 năm.
Khi tôi đến tuổi rồi mà tôi chưa đủ số năm đóng, tôi đóng sau 5 năm.
Để tôi được nghỉ hưu.
Cho nên tôi cho.
Là sửa luật bảo hiểm xã hội lần này.
Là chúng ta phải sửa tổng thể.
Và mục tiêu của chúng ta là gì?
Là phải bảo hiểm xã hội toàn dân.
Ai cũng tham gia bảo hiểm xã hội.
Và cái quỹ này chúng ta phải công khai minh bạch để chúng ta quản lý một cách chặt chẽ.
Người dân người ta tin tưởng.
Người ta sẽ tham gia vào hệ thống của chúng ta.
Thưa ông, thì để xảy ra cái tình trạng mà người dân rút bảo hiểm xã hội một lần.
Cũng là từ cái thực tế, từ cái vấn đề mà.
Người lao động làm việc tại các cơ quan doanh nghiệp thì cũng còn nhiều những cái hạn chế phải không ạ?
Vậy thì ông có thể cho biết là đối với các doanh nghiệp thì cần phải có những cái cơ chế, những tạo điều kiện như thế nào?
Để mà người dân họ yên tâm lao động, họ đảm bảo ổn định được cuộc sống.
Và họ không tính đến cái chuyện là rút bảo hiểm xã hội một lần để chi trả các cái khoản phí trước mắt ạ.
Cái đầu tiên là các doanh nghiệp phải chăm lo và xây dựng ngay cái thiết chế là đóng bảo hiểm xã hội ngay từ tháng đầu.
Cho nên là doanh nghiệp phải tự giác đóng bảo hiểm xã hội.
Hiện nay cái không đóng bảo hiểm xã hội là một phần do cái tính tự giác.
Trốn đóng, tránh đóng, không đóng.
Thậm chí có những doanh nghiệp lạm dụng thu quỹ bảo hiểm xã hội của người lao động nhưng không nộp cho cơ quan bảo hiểm xã hội.
Rất nguy hiểm.
Cho nên cái đầu tiên là chủ sử dụng lao động phải như vậy.
Thứ hai là để cho người lao động yên tâm làm việc.
Thì anh phải cải tiến công nghệ.
Cải tiến tổ chức sản xuất.
Bố trí nhân lực, nhân sự hợp lý.
Để mục tiêu là tăng năng suất lao động.
Tăng thu nhập tiền lương.
Để lương người ta có đảm bảo đời sống thì người ta mới trích 8% để nộp vào bảo hiểm xã hội.
Còn lương quá thấp người ta cũng không muốn tham gia vào bảo hiểm xã hội.
Về góc độ của doanh nghiệp là như vậy.
Vậy thì còn đối với các cơ quan quản lý cũng như là Bảo hiểm xã hội Việt Nam thì sao?
Trong rất nhiều năm qua thì chúng ta không phải là không tuyên truyền.
Đã tuyên truyền rất nhiều.
Nhưng mà theo ông thì cần phải thay đổi như thế nào?
Tức là các cái giải pháp tuyên truyền, cái kế hoạch nó phải đi sâu sát, nó phải cụ thể ra sao.
Đặc biệt là đối với các vùng nông thôn hay là vùng miền núi ạ.
Theo tôi là phải tuyên truyền đúng cái đối tượng.
Mà người ta vẫn nói là đi tận ngõ gõ tận nhà.
Và cái quan trọng tuyên truyền của chúng ta là thế này này.
Là phải giải thích chính sách.
Người ta rút bảo hiểm xã hội một lần là do người ta không hiểu chính sách.
Anh đóng 2 tháng 64, 2,64 tháng một năm, anh chỉ lấy được có cao nhất hai.
Anh nào tốt cao nhất chỉ được 2 tháng, còn không là 1 tháng.
Thế thì người ta thiệt chứ đâu có phải người ta có lợi.
Chưa nói đến chuyện là người ta bán lúa non nữa.
Thế thì cái tuyên truyền của chúng ta là phải tuyên truyền cả về cơ chế, chính sách, phương pháp, cách thức.
Cái nội dung của chúng ta phải làm bật lên được rằng là khi tham gia bảo hiểm xã hội.
Thì người lao động được cái gì, mất cái gì, cái gì cần phải xem xét.
Xin cảm ơn ông Bùi Sĩ Lợi với những chia sẻ vừa rồi ạ.
Vâng, thưa quý vị, với những phân tích của vị khách mời thì chúng tôi muốn nhấn mạnh với người dân rằng.
Đừng vì lợi ích trước mắt mà chúng ta quên đi tương lai lâu dài ở phía trước.
Một lần nữa chúng tôi muốn mời quý vị cùng nhìn lại những điểm thiệt hơn khi rút bảo hiểm xã hội một lần.
Theo quy định bảo hiểm xã hội hiện hành, người lao động đóng đủ 20 năm bảo hiểm xã hội.
Với mức lương trung bình giả định là 4 triệu đồng trên một tháng.
Theo tuổi thọ bình quân, nếu lao động nam sẽ được nhận lương hưu, thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Và các chế độ tử tuất hơn 257 triệu đồng.
Còn lao động nữ khi nghỉ hưu sẽ nhận được hơn 589 triệu đồng.
Còn nếu rút bảo hiểm xã hội một lần, chỉ được nhận 134 triệu đồng.